các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Huyện Châu Thành về hành vi cố ý gây thương tích. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 11, trong lúc uống rượu tại nhà, Tùng nhớ lại chuyện mấy ngày trước có nghe vài người trong xóm kể là người chị ruột của Tùng đã xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Thanh Quốc Hậu, ngụ tại cùng ấp.
Sẵn có hơi men trong người, Tùng lấy hai cây dao rồi đến nhà tìm anh Hậu đánh trả thù cho chị ruột.
Trong lúc ẩu đả, Tùng đã dùng dao đâm vào người làm Hậu bị thương nặng và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Sau khi gây án, Tùng đã bị cơ quan công an tạm giữ.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa khám phá nhanh vụ án giết người từ mâu thuẫn nhỏ, nạn nhân là anh Trịnh Văn Thái, sinh năm 1965, chủ quán ốc Yến Thanh ở đường Hùng Vương.
Sau 2 giờ đồng hồ, lực lượng công an xác định thủ phạm và tiến hành lệnh bắt khẩn cấp Hoàng Công Truyện, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Phong, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an, Chuyện khai nhận tối hôm đó cùng bạn ăn ốc ở quán Yến Thanh.
Khi về nhà trọ thì phát hiện mất chiếc điện thoại.
Quay lại quán tìm, giữa Truyền và anh Thái chủ quán ốc đã xảy ra cãi cự.
Do đã có hơi men, Chuyện đã dùng dao nhọn đâm một nhát vào người nạn nhân rồi điều khiển xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Đến khu vực cầu 17 tháng 10, thành phố Lạng Sơn, Chuyện vứt hung khí xuống sông rồi về phòng trọ ngủ.
Sáng nay ngày 13 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Võ Công Khanh, sinh năm 1995, trú tại khóm Đông Thịnh 6.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tháng 7 năm 2017, sau khi cùng bạn bè nhậu xong, Đặng Thanh Sơn, sinh năm 1988, chở Trần Quốc Việt, sinh năm 1994.
Cùng chú tại phường Mỹ Long về nhà.
Khi chạy đến khu vực thành phố Long Xuyên, Sơn làm rơi mũ nên quay lại nhặt.
Ngồi trên xe, Sơn rồ ga và chiếu đèn vào bàn Khanh đang ngồi nhậu cùng một số người bạn.
Nhóm của Khanh nhìn ra thì bị Sơn chửi với những lời lẽ thô tục dẫn đến xô xát.
Khanh đã dùng dao đâm Sơn trúng vùng lưng, Sơn bỏ chạy được khoảng 60 mét thì gục chết tại chỗ.
Sau khi gây án, Khanh bỏ trốn, đến tối ngày hôm sau ra đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Công Khanh 15 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo phải có trách nhiệm cấp dưỡng nuôi hai con nhỏ của bị hại Sơn đến tuổi trưởng thành.
Theo quy định của pháp luật.
Chỉ vì mâu thuẫn trong tình cảm mà một đối tượng trú tại Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã dùng dao cứa nhiều nhát vào người bạn gái, khiến bạn gái lâm vào tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Đồng thời dùng dao tự cắt vào tay mình ngay sau đó để tự tử.
Mới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trước đây Đăng Quang Tân, 21 tuổi, trú tại xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Và chị Phan Lê Ngọc Hoài, trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Có quan hệ tình cảm yêu đương. Sau đó chị Hoài muốn chia tay bị cáo Tân.
Không chịu chấp nhận thực tại, bị cáo Tân đã chuẩn bị dao và thuốc ngủ để chết cùng người yêu.
Ngày 25 tháng 12, Tân hẹn Hoài đến một quán cà phê để nói chuyện, rồi dùng dao cứa nhiều nhát vào người chị Hoài.
Nghe tiếng kêu cứu, mọi người có can ngăn nhưng Tân vẫn dùng dao khống chế và tự cứa vào người mình với ý định chết cùng.
May mắn cả hai được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo Tân và yêu cầu của bị hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Đặng Quang Tân 9 năm tù về tội danh giết người.
Thưa quý vị và các bạn, bạo lực gia đình có nhiều nguyên nhân.
Trong đó nguyên nhân quan trọng nhất đó là bất bình đẳng về giới tính.
Hậu quả do bạo lực gia đình mang lại rất nặng nề.
Làm ảnh hưởng đến tinh thần và thể xác của người bị bạo lực và nhiều hệ lụy xã hội đáng buồn khác.
Để hạn chế tình trạng bạo lực gia đình đòi hỏi phải có sự chung tay của toàn xã hội.
Trong tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2000.
Phóng viên ANTV có phóng sự phản ánh phòng chống bạo lực gia đình tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vợ chồng Đinh Văn Thanh và Đinh Thị Loan ở khu tái định cư C, xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Được biết đến thường xuyên nhậu nhẹt và bạo hành.
Mỗi khi có tiền, người chồng mua rượu uống và dẫn đến cãi vã, bạo hành đánh đập vợ con.
Được biết, cả hai vợ chồng cưới nhau khi chưa đủ tuổi.
Đây cũng là hệ quả của nạn tảo hôn. Em lấy chồng là 15 tuổi. 15 tuổi là 2 năm là có con. Con một đứa con bé là học lớp 5, một đứa cô học lớp 2, một đứa bé học mẫu giáo. Hết rồi. Hộ nào mà có vấn đề dấu hiệu bạo lực là công an xã, ngoài cái vấn đề phụ nữ rồi có cái chi hội rồi vận động.
Tuyên truyền rồi làm việc thì mình cũng xử lý về hành chính.
Mời những hộ mà bạo lực á để về công an xã là giáo dục răn đe.
Đến nay thì cơ bản nó cũng hạn chế rất là nhiều.
Theo số liệu, năm 2017, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra hàng trăm vụ bạo lực gia đình.
Và có xu hướng tăng, diễn biến phức tạp hơn so với năm 2000.
Riêng lực lượng công an tỉnh thụ lý điều tra xử lý 9 vụ án có liên quan đến bạo lực gia đình.
Trong đó có 5 vụ giết người.
Bốn vụ cố ý gây thương tích, làm chết 6 người, bị thương 4 người.
Nhiều nạn nhân tổn hại danh dự, nhân phẩm.
Thực tế hiện nay, nạn nhân bị bạo lực gia đình chủ yếu là người thân trong gia đình.
Nên họ không tố cáo, không dám tố cáo.
Chính quyền địa phương tại cơ sở không phát hiện hoặc phát hiện không kịp thời.
Quan trọng là các cơ quan chức năng phải nhận thức được.
Đây là cái việc là trách nhiệm của chúng ta.
Khi có sự việc xảy ra thì chúng ta phải có trách nhiệm can thiệp ngay.
Vì cũng phải nói như này, cũng có nhiều cái trường hợp thì khi mà có bạo lực gia đình.
Mà bên mà người chính chính nạn nhân người ta đến trình báo.
Nhưng mà các cơ quan chức năng thì đôi lúc là cũng chưa vào cuộc nhanh chóng.
Thì đấy cũng là cái việc mà chúng ta cũng cần phải rút kinh nghiệm trong những trường hợp đó.
Để hạn chế, phòng ngừa bạo lực gia đình.
Mỗi người phải tự nâng cao nhận thức, hiểu biết của mình về pháp luật.
Quyền cá nhân, quyền bình đẳng giới.
Khi phát hiện có bạo lực gia đình.
Phải báo ngay cho cơ quan chức năng, xử lý nghiêm người có hành vi bạo lực gia đình.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép hơn 2.300 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
vào khoảng bốn giờ sáng ngày mười hai tháng mười hai
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Đã tổ chức mật phục tại km số 82+400.
Trong quốc lộ 9, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Bắt quả tang hai đối tượng gồm Mai Văn Nguyên, trú tại Đồng Lê, Tuyên Hóa, Quảng Bình.
Và Đinh Hữu Tình, chú tại Quỳ Đạt, Minh Hóa, Quảng Bình.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gần 2.400 viên ma túy tổng hợp và 4 điện thoại di động.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tang vật và tài liệu liên quan đến vụ án.
Đối tượng Hờ Chầu Của, 38 tuổi, trú tại huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép 1,5 kg thuốc phiện.
Thì bị lực lượng công an tỉnh Yên Bái phát hiện bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 1,5 kg thuốc phiện cùng nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, Của đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hờ Chầu Của để tiếp tục điều tra.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 13 tháng 12, lửa bùng cháy ngùn ngụt tại căn nhà.
Nằm trong hẻm Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, khiến khu phố hoảng loạn.
Thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát trong căn nhà vắng chủ đường Hoàng Huy Giáp.
Nên hô hoáng nhau cùng dập lửa.
Tuy nhiên, bên trong chứa nhiều vải vụn, sàn gỗ nên đám cháy lan nhanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 sau đó huy động phương tiện chiến sĩ xuống hiện trường.
Ngăn không cho ngọn lửa ảnh hưởng đến nhà dân xung quanh.
Ít phút sau đó ngọn lửa được dập tắt, không có thương vong về người.
Song nhiều tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi, nhà dân lân cận bị ảnh hưởng nứt tường.
Theo một số nhân chứng, sáng cùng ngày, con trai chủ nhà đốt nhiều vật dụng trong nhà.
Sau đó khóa cửa bỏ đi. Không lâu sau thì vụ cháy được phát hiện.
Công an đang vào cuộc làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Công an huyện Nghĩa Hưng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lương.
Sinh năm 1952, trú tại xã Nghĩa Hải về hành vi mua bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Năm 2016, đối tượng Nguyễn Văn Lương đã bị công an huyện Nghĩa Hưng bắt.
Và xử phạt hành chính cũng về hành vi tương tự.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 11 tháng 12, tại tuyến đê xã Nghĩa Hải.
Tổ công tác của công an huyện Nghĩa Hưng đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lương.
Khi đang chở một bao tải pháo trên xe máy.
Tổ công tác đã thu giữ 10 bánh pháo nổ hình tròn có kích thước khác nhau.
Với trọng lượng là 14,7 kg và 4 hộp pháo hoa loại 7 quả với trọng lượng là 1,6 kg.
Hiện công an huyện Nghĩa Hưng đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Văn Lương.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ để truy tố đối tượng trước pháp luật.
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Ti, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngoài, xã Tân Lập.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m65, da ngăm đen, sống mũi rất lõm và có sẹo thẳng 0,5 cm trên đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lương Thị Kim Anh sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại khu 6.
Phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Tàng Văn Định sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Trại Hồ.
Xã Phú Nhuận, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, cao 1m62, da ngăm đen.
Và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới trời nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ vài nơi và sương mù rải rác.
Nhẹ, trời rét.
Sang đến ngày 16 thì trời chỉ có mưa vài nơi và tiếp tục rét với nhiệt độ ngày đêm đạt ở mức là 14 đến 22 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc như các tỉnh Lai Châu và Điện Biên, nhiệt độ cao hơn khi đạt trong khoảng là 23 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, trạng thái thời tiết nhiều mây và có mưa nhỏ cùng sương mù rải rác.
Trong khoảng nửa đêm và sáng còn duy trì và tập trung trên khu vực.
Ban ngày trời vẫn nhiều mây, khả năng hửng nắng không nhiều nên nền nhiệt độ cũng không tăng cao.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 13 đến 16 độ.
Và nhiệt độ cao nhất cũng chỉ vào khoảng là từ 17 đến 20 độ.
Sau đó sang ngày 16, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường có cường độ khá mạnh.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm, trời rét sâu hơn từ ngày Chủ nhật.
Với nhiệt độ thấp nhất giảm xuống chỉ còn ở mức là 11 đến 14 độ.
Và sẽ tiếp tục có xu hướng giảm hơn trong những ngày của tuần sau.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và 2 ngày tới.
Thời tiết vẫn chưa có nhiều chuyển biến và có sự phân hóa từ Bắc và Nam.
Cụ thể từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trời vẫn nhiều mây và có mưa nhỏ và sương mù rải rác về đêm và sáng.
Biên độ nhiệt chênh lệch giữa ngày và đêm không nhiều khi đạt ở mức là 17 đến 22 độ.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì mưa cũng chỉ xảy ra một vài nơi.
Nhiệt độ trưa chiều tăng dần lên ngưỡng là 23 hai mươi năm độ.
Sang đến ngày thứ bảy, khu vực này sẽ xuất hiện trở lại mưa rào và dông do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Xuống đến các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời có mây thay đổi và nắng nhiều hơn trong ngày.
Cùng nhiệt độ trưa chiều ổn định ở ngưỡng là 28 ba mươi 31 độ.
Phía Bắc khu vực thấp hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Lưu ý cũng từ khoảng chiều tối đến đêm của ngày thứ Bảy cuối tuần này.
Với sự hoạt động mạnh của gió mùa đông bắc.
Nên sẽ có mưa rào và dông tại phía bắc khu vực cùng nền nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 14 đến ngày 16, đêm và sáng nhiều mây.
Phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn ở mức là 18 đến 21 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn là nơi có thời tiết ổn định nhất trên phạm vi cả nước.
Trong hôm nay và 3 ngày tới.
Dự báo tại đây sẽ có mây thay đổi, mưa hầu như ít có khả năng xảy ra.
Ban ngày thì trời khô ráo có nắng cùng nhiệt độ trưa chiều vào khoảng từ 30 đến 33 độ.
Nhìn chung thời tiết tại các tỉnh thành phía Nam sẽ thuận lợi.
Và không gặp trở ngại cho các hoạt động dân sinh.
Bản tin 113 online cập nhật.
Hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.